Mặc dù thời điểm này không phải là cao điểm của mùa dịch sốt xuất huyết, nhưng từ đầu năm cho đến nay.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 3 ca tử vong do sốt xuất huyết tại quận 5 và quận 12, trong đó quận 12 có 2 ca.
Trong tuần qua, số ca sốt xuất huyết ở thành phố Hồ Chí Minh tăng đột biến từ 2.000 ca, tăng hơn 3.000 ca so với thời gian trước đó.
và tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đáng lưu ý là trước đây số bệnh nhân người lớn chỉ chiếm 20%, nay đã gia tăng lên 43.
Ở Bệnh viện Nhi Đồng 1, trung bình mỗi tuần có trên 70 trẻ nhập viện vì sốt xuất huyết.
Còn tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, trung bình từ 45 đến 50 ca. Trong số hàng chục bệnh nhi nhập viện có trên 10% các ca nặng.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố, nguyên nhân là do năm nay mưa sớm nên bệnh sốt xuất huyết cũng tăng sớm hơn 4 đến 5 tuần so với những năm trước.
Dự báo đỉnh điểm sốt xuất huyết rơi vào tháng 7, tháng 8, tháng 9.
Vì vậy, thời gian tới, bệnh sẽ còn tiếp tục tăng lên.
Trước tình hình đó, Sở Y tế thành phố đề nghị các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền.
Đồng thời giám sát chặt chẽ việc xử lý vệ sinh môi trường của người dân, các kênh rạch bị ô nhiễm.
Xử phạt nghiêm đối với các trường hợp để phát sinh ổ muỗi, lăng quăng, ổ dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.